Thưa quý vị, kể từ khi dịch Covid-19 xuất hiện tại Việt Nam thì ngày 28 tháng 1 trở thành ngày ghi nhận nhiều bệnh nhân nhất từ trước đến nay.
Tính đến đêm ngày 28 tháng 1 thì đã có 5 địa phương ghi nhận các ca bệnh trong đợt dịch này với 100 ca, Hải Dương là 84 ca, Quảng Ninh 13 ca, Hải Phòng, Hà Nội, Bắc Ninh mỗi địa phương 1 ca.
Và tính tổng trong ngày 28 tháng 1 thì ghi nhận 107 ca, trong đó có 100 ca lây nhiễm trong cộng đồng nói trên và 7 ca mới nhập cảnh.
Đây có lẽ là giai đoạn đặc biệt nhất và nguy hiểm nhất từ trước tới nay. Chưa bao giờ trong một ngày chúng ta lại phát hiện số lượng ca dương tính nhiều như thế này. Và trước đây thì chỉ một ca dương tính chúng ta đã phải truy vết cả nghìn người. Bây giờ gần 100 ca kéo theo số lượng truy vết vô cùng lớn và phức tạp. Điều này có thể hình dung về khối lượng công việc phải làm là rất lớn và thời gian truy vết phải được rút ngắn lại.
Kể từ khi dịch COVID-19 xuất hiện tại Việt Nam, ngày 28 tháng 1 trở thành ngày ghi nhận nhiều bệnh nhân nhất từ trước đến nay. Tính đến đêm 28 tháng 1, đã có 5 địa phương ghi nhận các ca bệnh trong đợt dịch này với 100 ca. Đến sáng ngày 29 tháng 1, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo ghi nhận thêm 9 ca mới, đều là ca trong cộng đồng.
Thông tin về tình hình dịch bệnh được đông đảo cư dân mạng quan tâm theo dõi và cập nhật tình hình thường xuyên.
Diễn biến dịch lần này phức tạp.
Nên mọi người hãy nâng cao tinh thần cảnh giác nhé.
Tôi vẫn thấy nhiều người còn chủ quan và tụ tập đông người quá.
Hãy tuân thủ tuyệt đối các quy định về phòng chống dịch. Hãy cẩn thận đi mọi người ơi!
Tình hình dịch bệnh nguy hiểm, nhưng mọi người hãy bình tĩnh và chủ động thực hiện quy định chống dịch nhé. Tôi tin chúng ta sẽ chiến thắng dịch bệnh lần nữa.
Phát biểu tại phiên họp chiều 28 tháng 1, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho hay có hai lý do chính dẫn đến lây lan nhanh trong đợt dịch này.
Thứ nhất, bệnh nhân nhiễm chủng virus.
Thể, lây lan nhanh. Thứ hai, ổ dịch ở Hải Dương đã có trong cộng đồng từ khoảng 10 ngày trước.
Thông thường 5 ngày một chu kỳ lây, nhưng chủng mới chỉ khoảng 3 ngày một chu kỳ lây.
Trong 10 ngày có trong cộng đồng, có thể đã qua 4 chu kỳ lây.
Nói về mục tiêu quyết tâm dập dịch trong 10 ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng đây là mục tiêu có cơ sở.
Cũng theo Phó Thủ tướng, trong đợt dịch này, chúng ta không bỏ lỡ một giây phút nào.
Ngay trong ngày đầu tiên đã lấy được hơn 5.000 mẫu xét nghiệm, đã truy vết đến F3.
Một cư dân mạng tên Mạnh Quang chia sẻ, mong cơ quan chức năng dùng các biện pháp mạnh hơn nữa.
Thì mới dập được dịch Covid lần này, vì chiều tối qua 28 tháng 1.
Vẫn thấy rất nhiều người tụ tập ăn nhậu và cà phê ngay tại thủ đô Hà Nội của chúng ta.
Nhiều người vẫn không có ý thức.
Nhiều cư dân mạng đánh giá rằng dịch Covid trở lại rất khó lường ở diện rộng.
Cộng đồng mạng kêu gọi mọi người nên chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và cùng chung tay với nhà nước để chống dịch.
Cần thực hiện nghiêm việc không tập trung đông người.
Và giãn cách xã hội ngay với các khu vực có ca nghi nhiễm.
Ngay sau khi xuất hiện các ca bệnh, chính phủ cùng các cấp chính quyền, tổ chức cá nhân.
Đã vào cuộc một cách quyết liệt để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và đây là cơ sở để cư dân mạng tin tưởng vào thành công của công tác chống dịch lần này.
Quan điểm của bạn ra sao về công tác chống dịch hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A còng truyền hình Công an.